Có một nơi nằm giữa khu du lịch Hồ Núi Cốc, nơi không dành để đón khách tham quan mà dành cho những người lầm lỡ.

Ổn định, hoàn lương trở về với cộng đồng. Không giống những cơ sở cai nghiện đa chức năng khác, đảo Kim Bảng nằm giữa hồ núi Cốc, không có tường cao, hàng rào kiên cố.
Trung tâm đảo có các khu nhà làm việc dành cho cán bộ quản lý, y tế, nhà ở, nhà xưởng lao động, trị liệu, phục hồi chức năng và các khu tăng gia cho học viên cai nghiện.
Cơ sở cai nghiện đa chức năng tỉnh Thái Nguyên có chức năng nhiệm vụ về tiếp nhận, quản lý, chữa trị, giáo dục, phục hồi hành vi nhân cách, tâm lý trị liệu, tổ chức dạy nghề lao động trị liệu và hỗ trợ cho học viên.

Đều không có sự phân biệt vì chung hoàn cảnh là những người nghiện ma túy, có sự đồng cảm, thấu hiểu với nhau.
Đây là khung cảnh trong giờ lao động mỗi ngày của những học viên đang cai nghiện trên đảo Kim Bảng.
Học viên được sắp xếp vào khu vực làm các sản phẩm gấp giấy, làm thiếp, trồng rau và chăn nuôi.
Mỗi học viên đều tự động làm việc và các cán bộ không phải giám sát, quản lý sát sao.
Tất cả đều lao động sinh hoạt đúng theo giờ quy định.
Trong nhiều năm trở lại đây, không xảy ra trường hợp học viên nào trốn khỏi đảo.
Trải qua nhiều năm trong những cơn nghiện, ma túy luôn là sự ám ảnh của học viên Nguyễn Xuân Thủy.
Vào cơ sở cai nghiện từ cuối tháng 12 năm 2022, sau bước điều trị đầu tiên giúp cắt cơn giải độc, ổn định sức khỏe tại cơ sở 1.
Nguyễn Xuân Thủy được sắp xếp vào cơ sở 3 lên đảo Kim Bảng để thực hiện các bước tiếp theo.
Trong quá trình điều trị và giáo dục lao động của học viên.
Sau 5 tháng lên đảo, với sự tư vấn giúp đỡ của các cán bộ quản lý và cán bộ y tế.
Bản thân Nguyễn Xuân Thủy đã có nhiều thay đổi về sức khỏe, cũng như có nhiều suy nghĩ tích cực hơn về cuộc sống.
nguyễn xuân thủy là một bạn nào
Ban đầu mình chưa vào bao giờ.

cũng là có một chút băn khoăn
Nhưng mà khi vào đây rồi được các thầy các cô rồi cán bộ lãnh đạo cơ sở này.
Tạo điều kiện cho công ăn việc làm rồi mọi thứ cuộc sống, quan tâm đến đời sống.
Mọi thứ là tinh thần các thứ là anh em rất thoải mái.
Thực sự là sức khỏe là tốt hơn nhiều.
Nếu như cứ ở ngoài xã hội thì khó nói lắm, bởi vì người nghiện ấy mà.
Sức khỏe nó suy kiệt mọi thứ, kể cả tinh thần hay là thể chất là nó không được như người bình thường.
Nhưng vào đây bây giờ nhìn thấy ra gặp thân nhân gia đình rất là vui.
Nói bảo là hối tiếc là hối tiếc.
Những khi mình không giữ được mình để mình sa ngã vào con đường đó.
Thế là mình đánh mất nhiều thứ trong cuộc sống.
Bây giờ về chỉ mong muốn là được xã hội chấp nhận.
Hai nữa là đấy là mình làm lại những cái gì mình cố gắng mình làm lại.
Thời gian còn lại cố gắng làm lại sao cho gia đình nó được tốt đẹp hơn.
Thời gian điều trị của tôi ở đây, tại đây thì còn 4 tháng nữa.
Tôi mong muốn là sau này tôi điều trị ở trung tâm này tôi về thì tôi có cái sức khỏe để tôi làm lại những cái gì mà trước kia tôi đã chưa làm.
Sau hết đợt điều trị này tôi cũng muốn là về địa phương là có một công việc ổn định.
Làm để cách xa với những cái thành phần ma túy.

Sở trở về cộng đồng, cán bộ tư vấn của cơ sở vẫn đều đặn hàng tháng gọi điện để nắm bắt, tìm hiểu cuộc sống của học viên, động viên giúp họ quyết tâm tránh xa ma túy.
Đây cũng là một phần trong công tác phòng chống tái nghiện của học viên.